Tổng Bí thư Lê Duẩn sinh ra và lớn lên trên mảnh đất Quảng Trị, nơi dù trong chiến tranh hay ở thời bình.
Những con người chân quê vẫn chứa chan tình cảm yêu thương, đậm tình làng nghĩa xóm.
Dù trong bất kỳ thời gian, hoàn cảnh nào, quê hương Quảng Trị luôn dành cho đồng chí Tổng Bí thư.
Những tình cảm thắm thiết mộc mạc mà chân tình, giản dị mà sâu lắng.
Phóng sự sau đây do phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị thực hiện.
Ông Nguyễn Đính năm nay đã 65 tuổi, nguyên bí thư Đảng ủy xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Vinh dự được gặp Tổng Bí thư Lê Duẩn trong những lần đồng chí về thăm quê.
Dù thời gian đã qua, nhưng ký ức về hình ảnh vị lãnh đạo kiệt xuất của cách mạng Việt Nam rất đỗi giản dị.
Thân thương và giàu tình cảm với quê nhà vẫn in sâu trong tâm trí ông Đính.
Phải nói rằng bản thân tôi mà được gặp một đồng chí Tổng Bí thư lần đầu tiên trong quá trình từ.
Sau ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng thì đó là một điều rất là vinh dự.
Và cũng càng vinh dự càng tự hào bao nhiêu thì càng thấy là mến Bác bấy nhiêu.
Những lần được gặp tôi cảm thấy rằng là Bác là một người rất là gần gũi dân.
Cái thứ hai nữa là bác là một người rất là thương dân.
Và cái thứ ba nữa là Bác rất là chăm lo đến cái tình hình là đời sống của nhân dân.
Và cụ thể là trong công ăn việc làm. Từ chỗ đó cho nên là trong quá trình về thăm quê.
Bác đã có đề xuất với các tỉnh bạn cũng như là địa phương.
Quan tâm giúp đỡ cho quê hương Triệu Thành rất nhiều.
Trên quê hương xã Triệu Thành hôm nay, mỗi ngày từng đoàn người nối tiếp nhau.
Cùng thắp nén tâm nhang thành kính và biết ơn tại nhà tưởng niệm cố Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Thể hiện tình cảm mến yêu, kính phục của nhân dân Quảng Trị.
Cũng như người dân trên khắp cả nước đối với những công lao to lớn của Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Được giao trọng trách quản lý khu lưu niệm Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Và để làm tốt cái nhiệm vụ hướng tới kỷ niệm 110 năm ngày sinh của Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Tôi cũng như các đồng chí trong ban sẽ cố gắng nỗ lực để đáp ứng được yêu cầu của khách đến thăm viếng.
Đây cũng là dịp chúng tôi bày tỏ cái lòng tri ân đối với Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Bằng tình cảm của mình đối với Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Quân và dân xã Triệu Thành đang tích cực vượt lên khó khăn, xây dựng và phát triển kinh tế.
Giúp cho quê hương Quảng Trị ngày càng giàu đẹp như lời căn dặn của Tổng Bí thư.
Những kết quả đã đạt được, Đảng bộ và nhân dân xã Trọng Thành tiếp tục là tạo cái sự đoàn kết thống nhất trong nội bộ, đồng thời thực hiện tốt cái công tác tuyên truyền vận động nhân dân hưởng ứng những cái phong trào thi đua yêu nước để xứng đáng với lời dạy của Bác, lao động, tình thương và lẽ phải. Những hoạt động thiết thực kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Lê Duẩn tại Quảng Trị.
Là việc làm có ý nghĩa sâu sắc, góp phần giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Ghi nhớ công lao to lớn của Tổng Bí thư Lê Duẩn, tấm gương người sáng của người chiến sĩ cộng sản kiên cường.
Nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng và dân tộc, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người con trung hiếu của quê hương Quảng Trị, mãi là nguồn động viên cho Đảng bộ và nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Đoàn kết một lòng, xây dựng quê hương giàu đẹp và văn minh, xứng đáng với tình cảm sâu đậm.
Nguyện ước thiết tha của Tổng Bí thư Lê Duẩn.